Sáng nay Việt Nam có thêm 598 ca mắc COVID-19 tại 14 tỉnh thành phố.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 520 ca.
Trong số 598 ca mắc mới có 593 ca ghi nhận trong nước và 5 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy là tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã có tổng cộng gần 24.700 ca ghi nhận trong nước.
Và hơn 1.900 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước từ ngày 27 tháng 4 đến nay là hơn 23.100 ca.
Trong đó có 6.210 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.